Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi tin tức mới nhất về tình hình dịch COVID-19 trên kênh Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, tại buổi tiếp xúc cử tri thành phố Cần Thơ mới đây,
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã đề nghị thành phố Cần Thơ tăng cường năng lực y tế cơ sở, đẩy nhanh tốc độ phủ vaccine cho người dân.
Theo Thủ tướng, trong bối cảnh của chúng ta không thể có lựa chọn hoàn hảo được, mà ta chỉ có lựa chọn tối ưu.
Mới đây, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và các đại biểu Quốc hội thuộc đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ.
Đã tiếp xúc cử tri thành phố Cần Thơ để thông báo kết quả kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Theo hình thức trực tuyến giữa điểm cầu văn phòng chính phủ với tất cả quận huyện của thành phố.
Tại buổi tiếp xúc, nhiều ý kiến cử tri bày tỏ ý kiến về các vấn đề xung quanh công tác phòng chống dịch của thành phố.
Hỗ trợ doanh nghiệp quay lại sản xuất, đảm bảo an sinh xã hội, vấn đề tăng gia các mặt hàng xăng dầu.
Phân bón, thuốc bảo vệ thực vật ảnh hưởng đến sản xuất, đầu ra của người dân cũng được cử tri quan tâm.
Cụ thể, cử tri Nguyễn Quốc Hải, phường An Khánh, quận Ninh Kiều cho rằng, mặc dù dịch bệnh vẫn còn bùng phát.
Thậm chí F tăng, nhưng thành phố đã cố gắng kiên trì với các biện pháp bình thường mới, thích hợp và linh hoạt.
Cạnh đó, thành phố cần khẩn trương hỗ trợ doanh nghiệp phục hồi sản xuất.
Trong đó, cần tìm hiểu để có những hướng dẫn, hỗ trợ cụ thể, thiết thực cho doanh nghiệp quay trở lại sản xuất.
Cũng theo cử tri Hải, theo thông tin báo chí thì Cần Thơ quá tải giường bệnh.
Vì vậy, thành phố cần mạnh dạn để F1, F0 không triệu chứng được cách ly, điều trị tại nhà, không nên do dự nữa, ông Hải cho hay.
Thành phố cần có kế hoạch bảo vệ đối tượng người già, người bị bệnh nền trước nguy cơ covid mười chín.
Chứ không chỉ nói chung chung, đồng thời phải làm sao để giảm số người tử vong.
Từ đó, ông Hải đề xuất chính phủ cần bổ sung đầy đủ vaccine cho thành phố Cần Thơ và các tỉnh miền Tây.
Để đảm bảo phủ không chỉ mũi một mà cả mũi hai.
Bên cạnh đó, thành phố tăng cường nhân lực và các phương tiện cho y tế cơ sở để đủ sức đảm nhận phòng chống dịch.
Trong giai đoạn hiện nay và cả thời gian sắp tới, đồng thời phải có chế độ đãi ngộ đối với y tế cơ sở.
Chứ không thể yêu cầu họ đủ thứ mà họ không đủ sức.
Theo số liệu thống kê mới nhất, chỉ trong ngày 19 tháng 11, Cần Thơ ghi nhận 939 ca nhiễm SARS-CoV-2 mới.
Trong đó 421 ca cộng đồng, 89 ca trong khu cách ly, số cách ly tại nhà 429, số mắc COVID-19 ở Cần Thơ.
Từ ngày 8 tháng 7 đến nay là 15.780 ca, điều trị khỏi 8.943 ca, tử vong 100.
Trong buổi tiếp xúc, Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng bày tỏ sự cảm thông, chia sẻ với những khó khăn.
Vất vả, những mất mát về người và của do đại dịch COVID-19 gây ra với nhân dân cả nước, trong đó có đồng bào, cử tri Cần Thơ.
Thủ tướng nhấn mạnh, tinh thần đại đoàn kết toàn dân đã được phát huy, tỏa sáng trong những thời khắc khó khăn của đất nước.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng khẳng định sẽ có chiến lược phòng chống dịch thích hợp.
Thủ tướng cho rằng trong lúc này, bối cảnh của chúng ta không thể có lựa chọn hoàn hảo được, mà ta chỉ có lựa chọn tối ưu.
Trả lời ý kiến cử tri, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cho biết.
Các đại biểu Quốc hội đơn vị thành phố Cần Thơ luôn luôn suy nghĩ, trăn trở làm sao có thể đóng góp sức lực theo quyền hạn.
Chức năng của mình để sát cánh cùng sự phát triển của Cần Thơ.
Theo Thủ tướng, thời điểm khó khăn nhất của cả nước khi trải qua đại dịch là lúc chưa có vaccine.
Chưa có thuốc điều trị mà biến chủng Delta lại nguy hiểm, lây lan nhanh.
Trong khi điều kiện của nước ta có hạn, quy mô nền kinh tế có hạn, năng lực y tế có hạn.
Đặc biệt là năng lực y tế dự phòng và năng lực y tế cơ sở.
Cùng qua đó, bộc lộ điểm yếu.
Mà bình thường chúng ta không thấy, cả về con người và trang thiết bị, cơ sở vật chất.
Cũng theo Thủ tướng, Nghị quyết 128 quy định tạm thời, thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 từ khi thực hiện đến nay cơ bản là tốt.
Ngày 20 tháng 11, Ban chỉ đạo quốc gia sẽ họp để đánh giá thêm sau hơn một tháng thực hiện.
Thủ tướng cho rằng trong lúc này, bối cảnh của chúng ta không thể có lựa chọn hoàn hảo được.
Mà ta chỉ có lựa chọn tối ưu.
Vừa qua, chúng ta làm theo tinh thần nghị quyết 128.
Và hướng dẫn 4800 của Bộ Y tế là phù hợp với tình hình và mang lại hiệu quả.
Kinh tế bước đầu có khởi sắc, cụ thể là về tăng trưởng công nghiệp, tăng trưởng nông nghiệp.
Ổn định kinh tế vĩ mô, tỷ giá giữ cơ bản.
Chúng tôi sẽ tiếp thu các ý kiến của các nhà khoa học, ý kiến cử tri và các địa phương.
Để từng bước hoàn thiện quy định về phòng chống dịch.
Vì có phòng chống dịch tốt thì mới phát triển kinh tế xã hội được.
Sắp tới đây, chúng tôi sẽ báo cáo cấp có thẩm quyền chiến lược tổng thể.
Về phòng chống dịch COVID-19, Thủ tướng nói.
Về vấn đề vaccine, Thủ tướng mong cử tri thông cảm do việc khan hiếm vaccine toàn cầu.
Trước lo ngại của cử tri về việc F tăng, Thủ tướng đề nghị thành phố tăng cường năng lực y tế cơ sở.
Cạnh đó là đẩy nhanh tốc độ phủ vaccine.
Hiện nay, lượng vaccine thành phố được cấp đủ để tiêm hai mũi cho người dân từ 18 tuổi trở lên.
Thủ tướng cũng cho biết, các biện pháp y tế, tăng cường y tế dự phòng và y tế cơ sở thì chúng tôi cũng đang chỉ đạo.
Trước tiên, đề nghị thành phố ở những nơi dịch phức tạp thì triển khai trạm xá cơ động.
Với tinh thần làm cho người bệnh được tiếp cận sớm nhất, nhanh nhất, ngay từ cơ sở.
Để không chuyển bệnh nặng và không gây quá tải cho thành phố.
Về giải pháp bình ổn giá các mặt hàng xăng dầu, vật tư nông nghiệp, phân bón.
Thủ tướng cho rằng ý kiến cử tri phản ánh là đúng, chúng tôi rất trăn trở.
Chính phủ đã giao Bộ Công Thương theo dõi sát diễn biến thị trường, kịp thời có giải pháp đảm bảo cung cầu.
Đảm bảo hàng tiêu dùng thiết yếu, đồng thời phối hợp với các địa phương đảm bảo bình ổn thị trường trong các tháng cuối năm.
Trước tình hình dịch bệnh đang diễn biến khó lường, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ cho biết.
Phần đầu hết tuần sau, địa phương sẽ phủ 100% vaccine COVID-19 cho trẻ em từ 12 tuổi trở lên.
Cũng tại hội nghị tiếp xúc cử tri trực tuyến sau kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Ông Trần Việt Trường, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ cho biết.
Trong những ngày qua, ca bệnh COVID-19 tại thành phố có dấu hiệu.
Tăng, nhưng địa phương vẫn đang kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh.
Ông Trần Việt Trường cho biết, Cần Thơ vừa nhận được 175.000 liều vaccine để tiêm cho trẻ em.
Và sẽ triển khai tiêm nhanh trong tuần sau.
Thành phố sẽ triển khai tiêm nhanh, phấn đấu hết tuần.
Chúng ta sẽ phủ 100% vaccine cho trẻ em từ 12 tuổi trở lên.
Đối với trẻ em dưới 12 tuổi thì thành phố tiếp tục xin ý kiến của chính phủ và Bộ Y tế.
Khi nào có hướng dẫn của Bộ Y tế và có vaccine thì thành phố sẽ tiêm ngay.
Theo kế hoạch, Cần Thơ sẽ tiêm vaccine phòng COVID-19 cho gần 113.000 trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Đối với trẻ đi học, địa phương sẽ tiêm tại trường học hoặc điểm tiêm chủng cố định.
Hoặc lưu động trên địa bàn do Ủy ban nhân dân quận, huyện lựa chọn.
Đối với trẻ không đi học sẽ tiêm tại điểm tiêm chủng cố định, lưu động trên địa bàn.
Do Ủy ban nhân dân quận huyện lựa chọn.
Các trường hợp trẻ có bệnh nền, trẻ đang điều trị nội trú tại bệnh viện.
Và các trường hợp vượt khả năng khác sẽ được tiêm tại điểm.
Bệnh viện Nhi đồng hoặc các bệnh viện có chuyên khoa nhi để đủ điều kiện.
Về ưu tiên cấp vaccine cho các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long để phủ nhanh tiêm chủng.
Nhằm ngăn chặn nguy cơ làn sóng lây nhiễm, quá tải y tế gây tổn thất lớn.
Thủ tướng cho biết trong thời gian qua, để đáp ứng với tình hình dịch COVID-19.
Tại các tỉnh, thành phố khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Chính phủ và Bộ Y tế hết sức quan tâm và ưu tiên phân bổ vaccine.
Cho các địa phương thuộc khu vực này.
Tính đến nay, tại 13 tỉnh thành phố thuộc khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Đã được phân bổ trên 27,5 triệu liều vaccine các loại, đáp ứng 106% nhu cầu vaccine.
Tiêm đủ hai mũi cho người từ 18 tuổi trở lên, đã triển khai tiêm chủng được 18,9 triệu liều.
Tỷ lệ tiêm mũi 1 là 91,7%, mũi 2 là 53,2%, người từ 18 tuổi trở lên.
Trong thời gian tới, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ sẽ chỉ đạo Bộ Y tế.
Tiếp tục phân bổ để tiêm đủ hai.
Mũi vaccine cho 100% người từ 18 tuổi trở lên và vaccine tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Thưa quý vị, tình hình dịch COVID-19 hiện nay ngày càng có những chuyển biến phức tạp.
Khi mà các ca mắc mới trong cộng đồng liên tục tăng.
Đặc biệt là trong bối cảnh mới, thích ứng linh hoạt, an toàn với dịch bệnh.
Mọi người dân không nên chủ quan, lơ là trong phòng chống dịch.
Hy vọng quý vị khán giả sẽ chú ý giữ gìn sức khỏe, tuân thủ nghiêm ngặt quy định 5K của Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.